Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo truyền đạt ý kiến chỉ đạo của đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của chính phủ về tích cực điều tra.
Xử lý nghiêm vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra ở Thái Nguyên.
làm 5 người chết và một người bị thương vào sáng ngày 26 tháng mười hai.
Theo đó, đồng chí Trương Hòa Bình gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân.
Và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên khẩn trương tổ chức thăm hỏi, động viên.
Có biện pháp phù hợp đối với gia đình người bị hại.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương điều tra, làm rõ và sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm minh trước pháp luật.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa tội phạm trên địa bàn, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.